Ngày 16 tháng 4, đoàn giám sát của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội do ông Nguyễn Mạnh Cường.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với lãnh đạo.
Thành phố Cần Thơ về việc chấp hành pháp luật về giám định tư pháp trong tố tụng hình sự.
Các thành viên đoàn giám sát đề nghị thủ trưởng các ngành địa phương cần tiếp tục quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo về tổ chức hoạt động, quản lý giám định tư pháp trong phạm vi trách nhiệm được giao.
Tiếp tục tạo điều kiện để hoạt động giám định tư pháp đạt hiệu quả cao trong việc hỗ trợ cho quá trình tố tụng.
Giúp cơ quan điều tra, truy tố, xét xử giải quyết các vụ án được chính xác, khách quan, đúng người và đúng pháp luật.